Tính từ 6 h đến 18 h ngày 3 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm 10 ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.202 ca.
Trong ngày cũng đã có thêm 4 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 3 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm 10 ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.200.
Trong ngày đã có thêm 4 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, số ca điều trị khỏi hiện là 1.069 ca, số ca còn đang điều trị là 98 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.775 người.